Năm học 2019-2020, 100% học sinh mầm non các trường công lập của tỉnh Phú Yên được uống sữa học đường.
Đây là hoạt động nhằm thực hiện hiệu quả quyết định của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt chương trình sữa học đường.
Cải thiện tình trạng dinh dưỡng cho trẻ em mầm non và học sinh lớp 1, lớp 2 giai đoạn hai nghìn.
Chương trình sữa học đường được triển khai bằng 100% ngân sách nhà nước.
Tất cả học sinh của 11 trường mầm non công lập và 5 nhóm trẻ tư thục trong độ tuổi từ 3 đến 5 tuổi trên địa bàn huyện Đồng Xuân.
huyện miền núi nghèo nhất của tỉnh Phú Yên được thụ hưởng, trong đó có gần 500 trẻ là con em đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đây là món quà ý nghĩa của nhà nước và toàn xã hội dành cho trẻ em, giúp cải thiện đáng kể tình trạng suy dinh dưỡng.
Nâng cao tầm vóc và thể lực học sinh mẫu giáo, tiểu học, tiến tới cải thiện chất lượng nguồn nhân lực của tỉnh Phú Yên nói riêng.
Và của Việt Nam nói chung trong tương lai.